Trong khi đó ở thủ đô Hà Nội cũng như là các khu vực khác thuộc đồng bằng, nhiệt độ giữ ở mức 18 đến 20 độ.
Tuy nhiên, từ khoảng sau 9 giờ sáng, hầu hết các khu vực đều có nắng, nhiệt độ vì thế mà tăng nhanh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến ở mức từ 28 đến 30 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, giao động ở mức từ 29 đến 31 độ.
Ở các tỉnh miền Trung, ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày hôm nay được dự báo là chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ về chiều tối có thể có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ như An Giang, Cần Thơ, Kiên Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu hay là cả Cà Mau.
Nhiệt độ cao nhất ở đây trong ngày hôm nay trên các khu vực ít thay đổi, giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.